Với điều kiện địa hình và kinh tế khó khăn, phần lớn các trường học của tỉnh Lai Châu đều bị phân tán bởi các điểm bản, dẫn đến chất lượng giáo dục không được đồng đều.
Nhờ sự vào cuộc quyết liệt của cấp ủy chính quyền địa phương và sự nỗ lực của các thầy, cô giáo và học sinh mà đến nay nhiều trường vùng cao Lai Châu đã hoàn thành được các tiêu chí xây dựng trường đạt chuẩn quốc gia.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã vùng cao Phăng Solin, huyện Sinh Hồ, tỉnh Lai Châu.
Đóng chân trên địa bàn xã vùng cao Phăng Sô Lin, huyện Sìn Hồ, với học sinh chủ yếu là con em đồng bào dân tộc thiểu số.
Những năm trở lại đây, mặc dù còn khó khăn, song tập thể thầy và trò trường tiểu học Phan Xô Linh không ngừng nỗ lực vươn lên nhằm hoàn thành mục tiêu xây dựng trường chuẩn quốc gia mức độ 1.

đây được các thầy cô chăm sóc rất tốt và đây được các thầy cô dạy rất nhiều bài học tốt
đây được các thầy cô chăm sóc rất nhiều bài học tốt